Ngày 20 tháng 10, Hội Nhãn khoa Việt Nam phối hợp với Bệnh viện Mắt Trung ương.
Tổ chức hội nghị ngành nhãn khoa toàn quốc năm 2016 tại thành phố Cần Thơ.
Hội nghị nhãn khoa toàn quốc năm 2016 có sự tham gia của hơn 1.400 đại biểu Việt Nam.
Và quốc tế đến từ các nước như Pháp, Italia, Nhật Bản tham dự.
Hội nghị có hơn 200 bài báo về các chuyên ngành như glocom, thể thủy tinh, dịch kính võng mạc.
Mắt trẻ em, giác mạc phòng chống mù lòa.
Đặc biệt trong hội nghị lần này, ban tổ chức còn mở các khóa đào tạo ngắn hạn với các chủ đề.
Về dịch kính võng mạc, phẫu thuật laser, phẫu thuật phaco, glaucom.
Đây là cơ hội giúp cho các bác sĩ Việt Nam có điều kiện, cơ hội tiếp xúc với các chuyên gia hàng đầu.
Trong một số lĩnh vực chuyên sâu của ngành nhãn khoa trên thế giới.
Để có thể trao đổi kinh nghiệm và học tập trong công tác khám.
Điều trị cho bệnh nhân trong thời gian tới được tốt hơn.